Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Trung Thành, sinh năm 1981, trú ở khu 6B, phường Đông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội chống người thi hành công vụ.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào hồi 13 h ngày 20 tháng 3 năm 2017, trong khi thi hành quyết định triệu tập của cơ quan điều tra công an tỉnh và công an thị xã Phú Thọ đối với Nguyễn Đức Hùng sinh năm 1996 ở khu 6C phường Nông Trang, thành phố Việt Trì vì có liên quan đến vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 10 tháng 3 năm 2017 tại thị xã Phú Thọ.
Đối tượng Nguyễn Trung Thành cùng với 6 đối tượng khác có mặt tại nhà của Hùng đã có những hành vi thiếu văn hóa, lăng mạ cán bộ thi hành nhiệm vụ.
Đồng thời dùng một số can dầu loại 1 lít ném vào tổ công tác, làm bị thương Trung úy Nguyễn Văn Trương, cán bộ công an phường Nông Trang, khiến đồng chí Trương phải cấp cứu tại bệnh viện.
Không dừng lại ở đó, các đối tượng đã chạy vào phòng trong của gia đình Hùng, khóa cháy cửa cố thủ, không chịu hợp tác với cơ quan điều tra.
Đến 16 giờ cùng ngày, Hùng với năm đối tượng khác gồm Quách Hồng Sơn, Hạ Vĩnh Long, Trương Anh Dũng, Nguyễn Văn Hải, Đỗ Văn Đông và Phan Thị Phương Thúy đã ra đầu thú với cơ quan công an.
Riêng Nguyễn Trung Thành vẫn ngoan cố cố thủ trong nhà.
Đến 17 h 30 phút, được sự vận động thuyết phục của người thân và công an thành phố Việt Trì, Thành đã chịu ra đầu thú.
Công an tp Việt Trì đang hoàn tất thủ tục tố tụng để xử lý các đối tượng trước pháp luật.